Thưa quý vị, hiện tượng giả danh bác sĩ, giả mạo bệnh viện để quảng cáo bán thuốc, sản phẩm làm đẹp.
Thực phẩm chức năng hoặc thu tiền tư vấn chữa bệnh đang xuất hiện ngày càng nhiều trên mạng xã hội.
Dù đã được cảnh báo nhưng vẫn có không ít người trở thành nạn nhân của các chiêu trò lừa đảo này.
Vậy làm gì để ngăn chặn vấn nạn trên? Xin mời quý vị theo dõi An ninh với cuộc sống ngày hôm nay. Trong những năm gần đây,
Chịu cảnh tiền mất tật mang khi tin nhầm vào các đối tượng lừa đảo. Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ 5 đối tượng do Nguyễn Hồng Dương, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định cầm đầu.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hơn 700 người dân trên khắp cả nước.
Thông qua thủ đoạn giả danh bác sĩ và tổ chức y tế.
Đỉnh điểm có nạn nhân chuyển cho chúng 500, 600 triệu đồng.
Nắm bắt tâm lý người cao tuổi là nhóm khách hàng quan tâm đến vấn đề sức khỏe.
Nhưng lại thiếu hiểu biết về các loại thuốc và thực phẩm.
Chức năng. Song nhiều người lại cả tin, chỉ cần nhận được vài lợi ích nhỏ trước mắt hoặc được hứa hẹn nhận tiền thưởng.
Tiền hỗ trợ thì rất dễ bỏ ra số tiền lớn giao cho các đối tượng.
Từ đó, ngoài giới thiệu về các sản phẩm thuốc, các đối tượng còn cam kết nếu khách mua thuốc.
Theo liệu trình từ 1 đến 3 tháng, mỗi liệu trình từ 6 đến 8 hộp thuốc sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương.
Hỗ trợ chính sách hồ sơ vàng, miễn phí khám chữa bệnh tại Viện Mắt Trung ương.
Và được hưởng nhiều quyền lợi từ chương trình này.
Đồng thời yêu cầu bệnh nhân nộp tiền tạm ứng bảo hiểm khi tham gia vào các chương trình hồ sơ vàng do chúng lập ra.
Sau khi con mồi cắn câu, chúng sẽ lập tức tắt máy, chặn số, rồi biến mất.
Thực tế các đối tượng này là không có các cái chứng chỉ hay là học bằng cấp học hành gì.
Về đối với các cái về y tế lên một cái kịch bản và in ra cái kịch bản đấy và giao cho các nhân viên.
Để nhân viên nói để.
Khi mà muốn được cái hồ sơ vàng đấy thì chúng yêu cầu người dân là phải bỏ tiền chi phí để làm các cái giấy tờ.
Các cái giấy tờ đấy là đều các đối tượng tự làm giả và in hình có chữ ký con dấu của giám đốc Bệnh viện Mắt Trung ương.
và giám đốc sở y tế hà lộ
Chúng ta biết rằng là trong thời gian vừa rồi thì tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản nó diễn biến rất phức tạp.
Với rất nhiều thủ đoạn khác nhau.
Và cái đặc điểm chung của cái tội phạm này, kể cả thủ đoạn khác nhau như thế nào.
Nó đều tập trung đánh vào cái lòng tham.
Rồi là cái lợi ích của người dân, người bị lừa, từ đó sẽ chiếm được lòng tin người bị hại.
Và họ đồng ý giao tiền hoặc tài sản cho đối tượng.
Còn đây là hình ảnh của fanpage khoa phẫu thuật thẩm mỹ Bệnh viện 108 Hà Nội.
Nếu chỉ nhìn sơ qua, ai cũng dễ nhầm lẫn đây là khoa phẫu thuật thẩm mỹ của Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Vì logo của thẩm mỹ viện này giống đến 90% với logo của bệnh viện này.
Thậm chí trên trang fanpage này còn cắt ghép hình ảnh, video về bệnh viện.
Và lồng tiếng quảng cáo cho sản phẩm để tạo niềm tin, kéo người theo dõi.
Tuy nhiên, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã có nhiều bài cảnh báo và khẳng định.
Các fanpage này không phải của bệnh viện.
Mặc dù vậy, các trang mạo danh như thế này vẫn tiếp tục hoành hành và xuất hiện.
Hiển thị liên tục trên các trang của người dùng Facebook.
Hiện nay cái tình trạng mạo danh các cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ của các bệnh viện có uy tín.
Thì đang xảy ra rất nhiều, rất tràn lan.
Rất là mạnh. Thế và cũng không hẳn là không phải là chỉ riêng 108 mà nhiều bệnh viện khác.
Tuy nhiên là bệnh viện 108 thì bị mạo danh rất nhiều và cái việc mạo danh đấy nó ở nhiều hình thức.
Khác nhau. Ở trong đấy phổ biến nhất tức là lấy cái số 108 để đưa vào cái tên biển hiệu.
Tên của cái đơn vị, cái cơ sở làm phẫu thuật thẩm mỹ đó.
Có thể thấy những năm gần đây, loại tội phạm giả danh.
Gây nhức nhối, ảnh hưởng đến an ninh trật tự xã hội.
Dưới nhiều vỏ bọc ngụy tạo, các đối tượng giả danh mọi lực lượng có uy tín để trục lợi phi pháp.
Việc mạo danh bác sĩ, lực lượng y tế để lừa đảo không chỉ ảnh hưởng trực tiếp tới uy tín của cơ sở y tế.
Người bị mạo danh mà còn gây nguy hiểm cho người bệnh, người tiêu dùng khi mua các sản phẩm không rõ nguồn gốc này.
Theo Bộ luật hình sự quy định, những đối tượng mạo danh bác sĩ để chữa bệnh, bán thuốc có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn bất chấp quy định về pháp luật để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Trong khi đó, các bị hại của các hình thức lừa đảo này đều là những người ít cập nhật thông tin xã hội.
Báo chí, thiếu ý thức cảnh giác về tội phạm.
Khi xảy ra vụ việc, nạn nhân không biết thông tin về đối tượng hoặc lo sợ bị mất uy tín nên không trình báo với cơ quan công an.
Từ đó càng gây khó khăn cho công tác điều tra, xử lý.
Nhu cầu khám chữa bệnh của mỗi người dân là nhu cầu thiết yếu.
Có bệnh thì vai tứ phương, tuy nhiên nhiều người do quá lo lắng bệnh tật nên dễ.

Trong khi tình trạng giả danh bác sĩ, cơ sở y tế thì mọc lên như nấm mọc sau mưa.
Vậy làm sao để ngăn chặn đẩy lùi tình trạng này?
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.
Thứ nhất là với người dân thì đầu tiên là chúng ta cần phải chủ động cập nhật kiến thức liên quan đến các cái hành vi phạm tội nói chung và lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói riêng.
Bởi vì là thủ đoạn chiếm đoạt lừa đảo chiếm đoạt tài sản hiện giờ nó rất là đa dạng, không chỉ là giả danh bác sĩ đâu.
Có thể là gọi điện lừa đảo rồi là có thể là sử dụng rất nhiều thủ đoạn khác qua mạng xã hội.
Cho nên người dân cần chủ động cập nhật kiến thức để tránh trở thành nạn nhân của tội phạm này.
Và bên cạnh đó thì khi mình có kiến thức rồi cũng nên tuyên truyền những người thân, bạn bè để họ chủ động phòng tránh.
Khi có nhu cầu khám chữa bệnh thì cần đi khám tại các cơ sở y tế để bác sĩ trực tiếp điều trị, kê đơn. Gọi điện đến số hotline của các bệnh viện để được tư vấn.
Nên nghe theo lời dụ dỗ của các đối tượng mà chữa trị hoặc mua thuốc qua.
không nên nghe theo lời dụng

Bên cạnh đó thì chúng ta thấy rằng là trong cái thời gian vừa qua thì hiện tượng lợi dụng mạng internet, mạng xã hội để chạy các cái quảng cáo mà những quảng cáo sai sự thật.
Nhất là về chữa bệnh rồi là các bác sĩ giỏi vân vân thì nó cũng đang diễn biến rất phức tạp.
Cho nên là các cơ quan quản lý như Bộ Thông tin Truyền thông này, các nhà mạng này, vân vân.
Thì cũng cần có cái biện pháp để quản lý, giám sát chặt chẽ các cái quảng cáo này.
Và xử lý nghiêm minh kịp thời các vi phạm trong quá trình chạy quảng cáo.
Cũng như thực hiện hành vi lừa đảo trên mạng xã hội.
Các bệnh viện nên thông qua các phương tiện thông tin truyền thông.
Và liên tục cảnh báo lên fanpage và website của cơ sở mình.
Để tuyên truyền cho người dân, bệnh nhân biết và cảnh giác.
Trước những thủ đoạn của các đối tượng mạo danh, lừa đảo.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang, xa bẫy lừa của các đối tượng giả mạo. Bán.